Hiện nay lâm tặc vẫn ngang nhiên tạo hàng trăm đường mòn lối mở vào tận vùng lõi để triệt hạ rừng.
Khai thác gỗ cháy rừng tràn lan ở khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung, tỉnh Đắk Nông.
Điều đáng nói là toàn bộ diện tích rừng thuộc khu vực bảo tồn được bảo vệ bởi hàng chục chốt kiểm soát.
Trạm quản lý bảo vệ rừng của 6 công ty lâm nghiệp, khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung, hạt kiểm lâm của các huyện.
Thế nhưng lâm tặc vẫn đột nhập tàn phá khai thác, vận chuyển gỗ trái phép ra khỏi rừng.
đây là một trong số hàng chục bãi gỗ hộp tại tiểu khu một nghìn một trăm ba mươi ba thuộc khu bảo tồn thiên nhiên nam nung
lâm tạc găng nhiên mở rừng trải khai rừng trải khai rừng trải khai rừng
Lâm tặc ngang nhiên mở đường, dựng lán trại, khai thác gỗ và tập kết công khai tràn lan ngay giữa đường đi.
Bước đầu xác định có khoảng hơn 400 mét khối gỗ du sam nhóm 1A, đường kính từ 90 cm đến 1,8 m.
Bị lâm tặc khai thác và đã chuyển ra khỏi rừng tiêu thụ.
Ngoài gỗ du sam, hàng chục cây gỗ dầu gió có đường kính từ 60 cm đến 75 cm cũng bị lâm tặc đốn hạ.
Xẻ hộp tập kết thành nhiều bãi chưa kịp chuyển đi.
Dấu vết hiện trường cho thấy rừng bị tàn phá vào nhiều thời điểm, trong thời gian dài.
Nhưng đơn vị chủ rừng vẫn không hề phát hiện để ngăn chặn.
Giám đốc khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung Đặng Xuân Lộc cho rằng hiện trạng rừng bị tàn phá xảy ra trước khi nhận bàn giao.
Và trách nhiệm thuộc về đơn vị quản lý trước đó là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đức Hòa.

Đã cử cán bộ nhân viên phối hợp với các cơ quan chức năng đi khảo sát.
Kiểm tra thực địa rất kỹ trên toàn bộ diện tích gần 2.700 hectare.
Trong đó có tiểu khu 1133 nhưng không hề phát hiện rừng bị tàn phá hoặc khai thác gỗ.
Và điều này thể hiện rất rõ trong biên bản ký giao nhận giữa hai đơn vị.
Trước khi bàn giao thì bên Bảo tồn thiên nhiên Nam Nung cũng đã qua làm việc.
Và tôi cũng thống nhất quan điểm rằng cái việc giữ rừng là việc chung.
Cho nên là tôi vẫn để cho anh em nó qua và cho anh em ở cả trạm của tôi.
Để có mục đích là chúng ta trong cái thời gian mà nó giao thời đó.
Nó rất dễ xảy ra những cái tiêu cực hoặc là phá rừng trong đó.
Cho nên là tôi đã cho cả anh em bên bảo tồn qua cùng phối hợp với anh em bên này.
Để vừa quản lý để chính thức sau đó bàn giao.
Và trong cái biên bản bàn giao đã thể hiện rất là rõ nơi nào có tác động.
Và nơi nào không có tác động.
Và trong cái diện tích hơn 2.700 hecta đó thì không có một hecta nào là rừng bị phá cả.
Trong khi quả bóng trách nhiệm đang bị các đơn vị liên quan đá qua đá lại.
Và phải chờ các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Thì rừng vẫn tiếp tục bị xâm hại hàng ngày.
Vấn đề đặt ra ở đây là có hay không việc con voi chui lọt lỗ kim.
Vì trong khi hàng chục chốt kiểm soát, trạm quản lý bảo vệ rừng của các công ty lâm nghiệp.
Hạt kiểm lâm các huyện chặn đứng mọi con đường ra vào.
Nếu không có sự tiếp tay của một số cán bộ nhân viên quản lý bảo vệ rừng.
Liệu gỗ có vô tư ra khỏi rừng?